Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quân với 188 điểm cầu, đánh giá kết quả công tác phòng chống và tác động của đại dịch COVID-19 đối với các mặt công tác quân sự quốc phòng.
Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Thời gian qua, Bộ Quốc phòng kịp thời triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch như chống giặc, trong tình huống nào quân đội phải sẵn sàng đi đầu.
Toàn quân đã tổ chức diễn tập tại 227 điểm cầu và 267 điểm thực binh trên 22.000 người tham gia, thành lập lực lượng quân y cơ động tại 25 đội, 154 tổ, 7 bệnh viện dã chiến trên 2.800 giường bệnh.
Điều 1.600 tổ kiểm soát, gần 98.000 cán bộ chiến sĩ tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở tuyến biên giới, vận chuyển công dân gần 60.000 người tại 150 điểm cách ly với 5.500 chuyến xe.
Binh chủng hóa học tiêu tẩy khử trùng trên 3.720 m.
Quân đội đã thực hiện tốt công tác đối ngoại, hỗ trợ, giúp đỡ quân đội các nước Lào, Campuchia, Thái Lan về trang thiết bị, vật tư y tế.
Kết luận tại hội nghị, Thượng tướng Trần Đơn yêu cầu toàn quân thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện các phương án phòng chống dịch.
Chống ứng phó dịch cấp độ cao nhất, kiểm soát chốt chặn biên giới, các cửa khẩu biên giới Campuchia và Lào, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo biên giới, giữ vững ổn định an ninh chính trị.
Chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội và kiên quyết không để dịch lây lan vào đơn vị quân đội, tiếp tục làm tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp theo chỉ thị của Quân ủy Trung ương, bảo đảm an toàn, chất lượng.
Chuẩn bị tốt và tổ chức diễn tập cơ chế phòng chống dịch COVID-19 với quân y các nước ASEAN bằng hình thức trực tuyến.